Chuyển sang một thông tin khác, thao túng thị trường chứng khoán, che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Xảy ra vào ngày mười tháng 1 năm 2022, gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà đầu tư.
Ảnh hưởng đến hoạt động của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Hành vi của ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Đã vi phạm nghiêm trọng quy định pháp luật Việt Nam.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với ông Trịnh Văn Quyết. Vụ việc này cho thấy.
Thị trường chứng khoán thời gian qua đang bộc lộ những điểm bất cập, các hành động bán chui hay thao túng giá.
Tạo những tiền lệ xấu trên thị trường chứng khoán.
Việc xử lý nghiêm, răn đe những hành vi vi phạm pháp luật và việc thiết lập lại kỷ cương.
Minh bạch trên thị trường chứng khoán là điều bắt buộc phải làm.
Ngày 10 tháng 1, thị trường chứng khoán Việt Nam chứng kiến cú sốc mạnh khi gần 75 triệu cổ phiếu FLC.
Bị bán chui, gây thua lỗ lớn cho rất nhiều nhà đầu tư.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã yêu cầu hủy bỏ giao dịch, xử phạt ông Trịnh Văn Quyết 1,5 tỷ đồng.
Và đình chỉ hoạt động giao dịch chứng khoán 5 tháng.
Hiện ông Trịnh Văn Quyết đã bị bắt tạm giam để điều tra về hành vi thao túng chứng khoán.
và che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Lần này thì cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an đã có thể nói không những là xử lý nghiêm mà còn là rất kịp thời. Và cái việc mà chúng ta xử lý những cái trường hợp như là.
tội danh này có mức hình phạt cao nhất đến bảy năm tù

tháng mười một năm hai nghìn mười bảy ông trịnh văn quyết đã bị bắt tạm giam để điều tra về hành vi thao túng chứng khoán
tháng mười một năm hai nghìn mười bảy ông trịnh văn quyết đã bị bắt tạm giam để điều tra về hành vi thao túng chứng khoán
Tháng 11 năm 2017, ông Trịnh Văn Quyết cũng từng bị phạt 65 triệu đồng vì bán 57 triệu cổ phiếu mà không báo cáo.
Trước vụ việc này, không ít người đã bị phạt tiền và phạt tù vì hành vi thao túng chứng khoán.
Thống kê của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước năm 2021 đã có hơn 300 quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán, tăng hơn 80 vụ so với năm 2020.
Số tiền thu được lên đến gần 21 tỷ đồng.
Trong đó chủ yếu là các vi phạm báo cáo không đúng thời hạn.
Về kết quả giao dịch.
Nhiều chuyên gia dự báo vụ việc ông Trịnh Văn Quyết bị xử lý nghiêm minh là tín hiệu tích cực.
Lập lại trật tự, lấy lại niềm tin của nhà đầu tư cũng như thị trường chứng khoán sẽ trở nên minh bạch. Tôi cho rằng các nhà đầu tư chắc chắn là sẽ bị ảnh hưởng, đặc biệt là các cái nhà đầu tư mới và ít kinh nghiệm. Tuy nhiên thì trải qua những cái cú sốc như vậy trên thị trường chứng khoán, các nhà đầu tư một mặt thì cũng sẽ được rèn luyện để làm sao mà có đủ cái bản lĩnh để vượt qua.
Cú sốc. Cái quan trọng hơn đối với các nhà đầu tư là nhờ những cái cú sốc như vậy và những cái biện pháp xử lý kiên quyết của các cái cơ quan chức năng.
Thì chúng ta đều có một cái niềm tin và một cái hy vọng rằng cái thị trường chứng khoán của chúng ta sẽ ngày một phát triển tốt hơn.
Không có vùng cấm trong đấu tranh tiêu cực. Tinh thần này tiếp tục được khẳng định nhằm tạo ra môi trường chứng khoán công bằng cho tất cả các nhà đầu tư.
Dẫu đó là chủ tịch một tập đoàn lớn.
Và trong thời điểm này, các nhà đầu tư cần phải có sự cẩn trọng.
Bình tĩnh, cân nhắc kỹ trong các quyết định đầu tư chứng khoán.